Lũ còn chưa kịp rút hết thì mưa lại tiếp tục dội xối xả xuống khu vực từ Ninh Thuận đến Quảng Ngãi.
Dự báo là từ sáng nay thì tâm mưa sẽ dịch chuyển tới Quảng Nam, Đà Nẵng và Thừa Thiên Huế.
Mưa sẽ duy trì liên tục trong hôm nay và ngày mai.
Đây cũng là tâm mưa lớn của đợt mưa này với lượng mưa cả đợt từ 400 cho đến 600 mm và có nơi còn trên 700 mm.
Phải đến tận ngày kia thì mưa mới giảm nhưng mà vẫn ở mức lớn và rải rác.
Đợt mưa này đi kèm với một vùng áp thấp nên sẽ tạo ra sóng to, gió mạnh trên biển và trong đất liền ven biển.
Nguy cơ ngập lụt là rất cao.
Bà con không di chuyển khỏi những nơi an toàn trong lúc mưa lớn, không đi qua các đập tràn và những khu vực dễ xảy ra sạt lở.
Ngoài ra thì bà con cũng cần phải chuẩn bị đèn pin và nến thắp sáng để đề phòng mất điện, chuẩn bị đủ nước sạch để uống trong ít nhất từ 2 đến 3 ngày.